Sáng ngày 28 tháng 11, cả nước đã tiêm được gần 119 triệu mũi vaccine. Dự kiến đến ngày 30 tháng 11 sẽ phủ 100% mũi 1 cho người từ 18 tuổi trở lên và 70% trong đó đã tiêm đủ hai mũi.
Chính phủ vừa giao Bộ Y tế lên kế hoạch tiêm mũi 3 cho người đã tiêm hai mũi đủ thời gian.
Ngày 27 tháng 11, Văn phòng Chính phủ có thông báo kết luận của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính tại cuộc họp Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 trực tuyến với các địa phương.
Theo đó, Thủ tướng yêu cầu Bộ Y tế tổng kết, đánh giá công tác phòng chống dịch COVID-19 đợt 4, tiếp tục hoàn thiện chiến lược tổng thể phòng chống dịch COVID-19.
Báo cáo chính phủ và trình cấp có thẩm quyền phê duyệt trước ngày 30 tháng 11, phối hợp với Bộ Giáo dục và Đào tạo, các bộ ngành địa phương đẩy nhanh kế hoạch tiêm vaccine cho trẻ em an toàn, khoa học, hiệu quả.
Có kế hoạch tiêm mũi ba đối với người đã tiêm hai mũi đủ thời gian.
Những người được tiêm vaccine đầu tiên ở Việt Nam được tiêm tháng 3 năm 2021 vaccine AstraZeneca đã tiêm đủ hai mũi vào cuối tháng 5.
Đến nay đã là 6 tháng và nhiều quốc gia khuyến cáo tiêm mũi bổ sung sau 6 tháng tiêm đủ hai mũi.
Thủ tướng cũng giao Bộ Y tế khẩn trương mở rộng điều trị thuốc kháng virus, hiện nay đã có 36 tỉnh thành triển khai, tuy nhiên số lượng thuốc còn rất hạn chế.
Phân bổ thuốc điều trị đến các địa phương, đảm bảo đủ thuốc điều trị tự nguyện cho người bị nhiễm.
Rút gọn tối đa các thủ tục hành chính phê duyệt, cấp phép nghiên cứu, sản xuất thuốc điều trị, vaccine phòng covid mười chín.
Thúc đẩy mạnh mẽ hơn nữa việc nghiên cứu sản xuất vaccine trong nước.
Thủ tướng cũng giao Bộ Y tế tham khảo, nghiên cứu kinh nghiệm các nước để có hướng dẫn việc cách ly phù hợp cho người tiêm vaccine đủ hai mũi.
Xét nghiệm âm tính trong vòng 72 giờ, khẩn trương hướng dẫn việc xã hội hóa xét nghiệm, giá kit xét nghiệm để phù hợp với tình hình.
Điều kiện hiện nay, hướng dẫn này cần xong trước ngày 5 tháng 12.
Tăng cường cung cấp thông tin minh bạch, chính xác về phân bổ, tiêm chủng vaccine để địa phương, người dân được biết và theo dõi.
Công tác thí điểm dạy học trực tiếp tại xã Thạnh An, Cần Giờ thu được kết quả khả quan.
Qua thí điểm học trực tiếp tại trường, ngành giáo dục sẽ báo cáo, đề xuất Ủy ban Nhân dân tp Hcm kế hoạch cho học sinh trên các địa bàn khác của thành phố được quay lại trường học.
Sở Y tế và Giáo dục Đào tạo tp hcm đã trình Ủy ban Nhân dân thành phố phương án tốt nhất để đưa học sinh trở lại trường.
Thành phố đã phê duyệt bộ tiêu chí đảm bảo an toàn trường học, đề cập đến khoảng cách an toàn giữa các em học sinh.
Đối với những học sinh không được hoặc hoãn tiêm vaccine covid mười chín vì nhiều lý do, sở cho biết các em vẫn được đến trường như những học sinh khác.
Tuy nhiên, nhà trường, thầy cô sẽ coi những học sinh trên là nhóm đối tượng cần được hỗ trợ đặc biệt.
Ngoài học tập, các em sẽ được quan tâm về các phương diện khác để đảm bảo an toàn.
Ubnd tp hcm ban hành quyết định số 4028 quy định rõ trách nhiệm và quyền hạn của các đơn vị trong công tác chăm sóc và quản lý f trên địa bàn.
Cụ thể, trạm y tế phường, xã phải sẵn sàng tiếp nhận, cập nhật danh sách người F trên địa bàn xã, phối hợp lập hồ sơ điều trị tại nhà cho các F diện được chăm sóc tại nhà do trạm y tế xã và các trạm y tế lưu động đảm trách.
Chịu trách nhiệm phân bổ số lượng F0 đến các trạm y tế lưu động, thường xuyên liên lạc với tổ chăm sóc người nhiễm COVID-19 tại cộng đồng để hỗ trợ và đảm bảo hoạt động chăm sóc F0 theo đúng quy định.
Trong vòng 24 giờ sau khi nhận được danh sách F0 từ trạm y tế xã, trạm y tế lưu động phải tiếp cận hộ gia đình có F0 để đánh giá các điều kiện cách ly tại nhà, theo dõi sức khỏe F0 mỗi ngày, cập nhật diễn tiến vào phần mềm quản lý.
Khi F0 có dấu hiệu chuyển nặng, cơ sở quản lý người nhiễm COVID-19 chịu trách nhiệm hướng dẫn, xử trí cấp cứu cho người bệnh, đồng thời liên hệ tổ phản ứng nhanh cấp xã, cấp huyện để được hỗ trợ xử trí cấp cứu cũng như chuyển người bệnh đến bệnh viện gần nhất.
Trong vài ngày qua, đã xuất hiện ít nhất hai người bệnh bị cấp cứu chậm trễ do các vấn đề liên quan COVID-19.
Một trong hai trường hợp này là diện F1 đang cách ly tập trung, bị mảnh kính rơi vào chân, chảy nhiều máu, nhưng 2 giờ kể từ khi bị tai nạn vẫn chưa được nhập viện.
Trường hợp còn lại, 72 tuổi, có bệnh nền, test nhanh dương tính ngày 24 tháng 11, chờ kết quả PCR, chiều ngày 24 tháng 11 bắt đầu có hiện tượng khó thở, ho, nhưng đến ngày 26 tháng 11 chưa có kết quả PCR nên chưa được coi là F0, chưa được tiếp nhận vào bệnh viện.
Hai bệnh nhân này đều đã được cấp cứu, điều trị, rất may là được điều trị kịp thời.
Sau khi đưa câu chuyện lên mạng xã hội. Trường hợp bị mảnh kính rơi vào chân kể trên, thương tích khá nặng, kíp mổ đã phẫu thuật cho bệnh nhân trong hơn 1 giờ đồng hồ.
Hà Nội tối ngày 27 tháng 11 ghi nhận thêm 272 ca covid 19, trong đó có 146 ca cộng đồng, 88 ca ở khu cách ly và 38 ca ở khu phong tỏa.
Cộng dồn số ca tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư là chín ba trăm linh.
Trong đó số ca cộng đồng là 3 602 ca, số ca là đối tượng đã được cách ly là 5 766 ca.
Tối ngày 26 tháng 11, Hải Phòng có thêm 30 ca dương tính, chủ yếu là diện F1 và học sinh, được phát hiện qua khám sàng lọc.
Tính đến thời điểm hiện tại, tổng số mũi tiêm vaccine là 2 584 520 mũi, trong đó 1 438 280 mũi 1 và 1.
146.240 mũi hai. Cũng trong tối ngày 26 tháng 11, Hà Nam công bố thêm 10 ca dương tính sau hơn 2 tháng bùng phát đợt dịch mới.
Toàn tỉnh ghi nhận 1.350 ca f.
713 ca f một và 27 309 ca f hai.
Chiều ngày 26 tháng 11, Nghệ An ghi nhận 84 ca covid mười chín mới, trong đó có 17 ca cộng đồng.
Từ đầu mùa dịch đến nay, ghi nhận 4.214 ca covid mười chín ở 21 địa phương.
Số bệnh nhân đã khỏi bệnh là 3 152 người.
Số bệnh nhân tử vong là 27 người.
Số bệnh nhân hiện đang điều trị là một ba mươi.
Trong vòng 24 giờ, tính từ 6 giờ ngày 26 tháng 11 đến 6 giờ ngày 27 tháng 11.
Quảng Bình ghi nhận thêm 22 ca covid mười chín mới.
Tổng số ca toàn tỉnh Quảng Bình từ trước tới nay hiện tại là 2.565 ca.
Bệnh nhân đang điều trị, 6 ca tử vong.
Người đã tiêm vaccine covid mười chín, trong đó 209 705 người đã tiêm đủ hai mũi.
Tại Bình Dương, ngày 27 tháng 11 ghi nhận 716 ca mới, 11 người tử vong.
Số ca mắc toàn tỉnh tăng 1,3% so với ngày 26 tháng mười một.
Các ca mắc tập trung nhiều nhất trong khu phong tỏa.
64,8%.
và qua sàng lọc cộng đồng mười hai bốn
Tính từ đợt dịch thứ tư đến nay, ghi nhận 280.203 ca covid mười chín, 2.676 người tử vong.
Tính đến 6 giờ sáng ngày 27 tháng 11, Bình Định đã ghi nhận thêm 186 ca covid mười chín.
Đây là số ca covid mười chín mới trong ngày cao nhất từ trước đến nay.
Tính từ ngày 28 tháng 6 đến nay, tỉnh đã ghi nhận 3.652 ca covid mười chín, trong đó có 21 ca tử vong.
Từ 18 h ngày 26 tháng 11 đến 11 h ngày 27 tháng 11.
Bến Tre có 203 ca covid 19, nâng tổng số ca mắc toàn tỉnh lên 6.529 ca, trong đó 3.085 ca ra viện, 61 ca tử vong.
Đến nay, tỷ lệ tiêm chủng vaccine covid mười chín tại Bến Tre đạt 95,11% đối với người trên 18 tuổi, trong đó 63,63% dân số tiêm đủ hai mũi.
Tính đến ngày 27 tháng 11, Bạc Liêu ghi nhận 12.386 ca covid mười chín.
Trong những ngày gần đây, số ca mắc trên địa bàn tỉnh liên tục tăng cao, trên 500 ca mỗi ngày.
Ra nhiều áp lực cho công tác phòng chống dịch của tỉnh.
Đến hiện tại, Hậu Giang ghi nhận trên 5 ca covid mười 19, trong đó có hơn 1.500 người đang cách ly tập trung.
Gần 3 người cách ly tại nhà và nơi cư trú, số người được hướng dẫn tự theo dõi sức khỏe hơn.